Chi cục Kiểm lâm Thừa Thiên Huế hiện đang làm rõ nguồn gốc và trả hai trong ba cây đa sộp bị bắt giữ ở Thừa Thiên Huế.
Cây đa sộp còn lại sẽ được làm rõ để xử lý trả cho chủ sở hữu trong thời gian sớm nhất.
Theo đó, nguồn gốc các cây đa sộp này đều thuộc sở hữu các chủ vườn và là đất nông nghiệp đã được cấp sổ đỏ ở các địa phương thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Chủ sở hữu hiện tại mua và vận chuyển là ông Kiều Văn Trương, 32 tuổi, chú xã Tiến Xuân, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 18 h 15 phút ngày 30 tháng 3, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc, công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm giữ 3 xe đầu kéo chở 3 cây cổ thụ qua địa bàn theo hướng từ Nam ra Bắc.
Lý do xe chở quá khổ quá tải. Các xe cùng mang biển số tỉnh Quảng Bình đều chở cây vượt quá 10% chiều dài xe, quá tải.
do vi phạm lỗi nên phạt chủ xe và tài xế gần tám mươi hai triệu đồng riêng các tài xế bị tước bằng từ một đến ba tháng